Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long xảy ra một số vụ xâm hại tình dục trẻ em.
Gây nhiều bức xúc trong dư luận và ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình trật tự xã hội tại địa phương.
Ngày hôm nay 4 tháng 4, Công an tỉnh Vĩnh Long đã tổ chức họp báo thông tin một số vụ việc xâm hại tình dục trẻ em trên địa bàn tỉnh.
Theo báo cáo, trong năm 2016, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long, tội phạm xâm hại tình dục trẻ em xảy ra 30 vụ với 30 đối tượng, tăng 13 vụ so với năm 2015.
Và các vụ việc này đã được công an tỉnh Vĩnh Long điều tra xử lý.
Riêng từ đầu năm 2017 đến nay, tỉnh đã xảy ra 9 vụ với 10 đối tượng xâm hại tình dục trẻ em.
Tội phạm xâm hại tình dục trẻ em có giảm nhưng đã xảy ra một số vụ tính chất đặc biệt nghiêm trọng, thực hiện hành vi rất man dợ, hiếp nạn nhân xong rồi giết.
Vụ án gây bức xúc dư luận nhất xảy ra gần đây là bé gái 11 tuổi, trú xã An Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, bị chính cha ruột và ông nội hiếp dâm nhiều lần.
Đáng lên án hơn, hai đối tượng này còn thông đồng với nhau thực hiện hành vi xâm hại con cháu của mình và đe dọa không được nói với ai.
Nếu không sẽ giết chết bé gái, nên nạn nhân lo sợ và chịu đựng trong suốt thời gian dài.
Tại cuộc họp báo, một số phóng viên cũng đã có ý kiến trao đổi về những giải pháp của Công an tỉnh Vĩnh Long trong công tác phòng ngừa, ngăn chặn nạn xâm hại tình dục trẻ em trong thời gian tới.
Trong đó có việc tăng cường phối hợp với báo chí tuyên truyền giáo dục kiến thức pháp luật cho nhân dân.